Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, nằm trong dự án xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường bộ địa phương.
Tính đến hết năm 2019, 1.800 cầu dân sinh được xây dựng, vượt tiến độ thực hiện khoảng 200 cầu.
Theo ông Nguyễn Văn Huyện, Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam, dự án xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường bộ địa phương.
Được triển khai từ năm 2015, xây dựng hơn 4.100 cây cầu dân sinh trên phạm vi 50 tỉnh thành của cả nước.
Dự án được Ngân hàng Thế giới tài trợ vốn với tổng vốn vay là 385 triệu đô la Mỹ, tương đương gần 9.000 tỷ đồng.
Sau 3 năm triển khai, đã có gần 2.000 cây cầu được khởi công xây dựng. Dự kiến đến hết năm 2019 sẽ hoàn thành 1.800 cây cầu.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, tới đây sẽ tiếp tục triển khai xây dựng trên 1.600 cầu còn lại theo kế hoạch phê duyệt của giai đoạn 2.